Việt Nam có cơ hội lớn để theo đuổi lộ trình phát triển bền vững khi xét đến tiềm năng sử dụng năng lượng hiệu quả hơn.
Và tiềm năng của nguồn năng lượng gió và mặt trời trong nước.
Đó là ý kiến tại báo cáo Triển vọng năng lượng Việt Nam 2019 do Bộ Công Thương phối hợp với Đại sứ quán Đan Mạch công bố hôm nay tại Hà Nội.
Báo cáo trình bày 5 kịch bản để xem xét các xu hướng phát triển khác nhau với chi phí thấp nhất cho hệ thống năng lượng Việt Nam.
Các kịch bản này không phải là các lộ trình phát triển được khuyến nghị đối với hệ thống năng lượng mà là các kịch bản nếu thì.
Có tính chỉ dẫn, trong đó đưa ra các đánh giá về các chủ đề phù hợp cho bối cảnh Việt Nam.
Do đó, mục đích của báo cáo triển vọng năng lượng là định hướng cho các nhà hoạch định chính sách và thúc đẩy thảo luận về quá trình chuyển đổi xanh.
Thông tin đầu tư vào cụ thể cho lập quy hoạch phát triển điện lực quốc gia 8 và quy hoạch phát triển năng lượng quốc gia trong thời gian tới.
Năm kịch bản được phân tích và so sánh bao gồm các vấn đề sớm dừng đầu tư và những nhà máy nhiệt điện than mới.
Điều này sẽ làm đảo ngược xu hướng tiêu thụ than đang gia tăng hiện nay, ưu tiên đầu tư vào tiết kiệm năng lượng, khung pháp lý chính, minh bạch và ổn định.